Tại buổi tiếp ông Shinichi Kitaoka, Chủ tịch Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cảm ơn Nhật Bản đã hỗ trợ viện trợ phát triển cho Việt Nam, phát triển.
Kinh tế xã hội trong suốt hàng chục năm qua, trong đó đánh giá cao vai trò của cơ quan hợp tác.
Quốc tế Nhật Bản JICA, Chủ tịch nước cho biết Việt Nam đang trong quá trình tái cơ cấu nền.
Kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng, kết hợp hài hòa giữa tăng trưởng kinh tế với bảo vệ môi trường.
Và bảo đảm an sinh xã hội. Trong bối cảnh đó, Chủ tịch nước đề nghị JICA tăng cường phối hợp.
Và hợp tác để Nhật Bản tiếp tục dành viện trợ phát triển ở mức cao cho Việt Nam, tập trung vào các dự án.
Xây dựng cơ sở hạ tầng quy mô lớn, trọng điểm quốc gia, đào tạo nguồn nhân lực, giúp Việt Nam triển khai.
Các ngành được lựa chọn trong chiến lược công nghiệp hóa trong khuôn khổ hợp tác Việt Nam, Nhật Bản.
Hỗ trợ Việt Nam đào tạo nguồn nhân lực trong lĩnh vực công nghiệp, xây dựng và thực hiện dự án cải cách tổ chức.
Bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, đào tạo và bồi dưỡng cán bộ quản lý các cấp.
Nhất là cán bộ cấp chiến lược, quan tâm đến dự án trong lĩnh vực công nghiệp, nông nghiệp sạch, công nghệ cao.
Tiếp tục hợp tác giúp Việt Nam nghiên cứu các giải pháp lâu dài ứng phó với biến đổi khí hậu.
Ông Kitaoka khẳng định JICA sẽ tiếp tục nỗ lực hết mình để đóng góp cho quan hệ hai nước được tăng cường mạnh mẽ hơn nữa.
Trong đó chú trọng nâng cao giá trị gia tăng trong ngành công nghiệp, chính sách ứng phó với biến đổi khí hậu và kế hoạch đào tạo nguồn nhân lực cho Việt Nam.